xin chào và hẹn gặp lại
Trú tại quận Ngô Quyền, thành phố Hải Phòng. Tại phòng ở của Phương, tổ công tác đã phát hiện và bắt quả tang hai đối tượng là Bùi Nam Sơn, trú tại thành phố Hạ Long và Đinh Đức Nam Dương, trú tại quận Lê Chân, thành phố Hải Phòng, có hành vi sử dụng và tàng trữ ma túy.
Đến 23 giờ cùng ngày, xác định được một chiếc xe ô tô đỗ trước cửa trung cư Sunrise, bên trong có hai người đàn ông có nhiều biểu hiện nghi vấn.
Tổ công tác phòng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an tỉnh đã sử dụng đồng bộ nhiều biện pháp nghiệp vụ.
Trần Việt Phương đã bị tóm gọn.
Kiểm tra, phát hiện trong người Phương có 200 viên thuốc lắc và một túi chứa 50 gram đá.
Trong túi áo của Trần Hữu Thành, trú tại quận Hồng Bàng, thành phố Hải Phòng, người đi cùng Phương trên xe ô tô có 300 viên thuốc lắc.
Khám xét khẩn cấp nơi ở của Phương và Thành, lực lượng công an thu giữ được 1.630 gram ma túy, hơn 2.400 viên thuốc lắc.
Trước đó, đường dây buôn bán ma túy do Trần Hữu Dũng, trú tại thị xã Đông Triều của tỉnh Quảng Ninh cầm đầu.
Cũng đã bị công an Quảng Ninh triệt phá.
Vào tối ngày 16 tháng 1 năm 2018, tổ công tác công an Quảng Ninh đã khống chế bắt quả tang Lê Văn Hiệp, trú tại huyện Hoành Bồ, tỉnh Quảng Ninh.
Và Vũ Khắc Thịnh, chú tại thị xã Đông Triều, tỉnh Quảng Ninh, đang tàng trữ trái phép 76,37 gram ma túy tổng hợp trên xe ô tô.
Đây là hai trong số các đối tượng của đường dây mua bán trái phép chất ma túy.
Qua đấu tranh khai thác, Hiệp Trịnh khai nhận là người bán thuê ma túy cho Dũng với giá 3 triệu đồng một đêm.
Ngay đêm 16, rạng sáng ngày 17 tháng 1, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Quảng Ninh đã ra lệnh khám xét khẩn cấp chỗ ở của Trần Hữu Dũng.
Thu giữ tại phòng 401 và 408 T2 trung cư Bim, phường Hùng Thắng, thành phố Hạ Long, nơi hai đối tượng đang ở.
Nơi hai đối tượng đang ở có 355 gram ma túy tổng hợp, một khẩu súng ngắn và 30 viên đạn.
Lợi dụng lúc đêm tối, một đối tượng đã đột nhập vào nhà của người dân.
Ở Bình Lợi, xã Minh Hòa, huyện Châu Thành, tỉnh Kiên Giang, lấy đi một lượng lớn tài sản có giá trị gần 1 tỷ đồng.
Thông tin về vụ án này, vào sáng ngày hôm nay, Công an huyện Châu Thành, tỉnh Kiên Giang cho biết vừa bắt tạm giam đối tượng Lê Trung Toàn.
Chú tại quận Ô Môn và Phan Vũ Hảo, chú tại quận Bình Thủy, thành phố Cần Thơ về hành vi trộm cắp tài sản.
Trong lúc tuần tra kiểm soát an ninh trật tự trên địa bàn huyện miền núi Vĩnh Thạnh, hai cán bộ cảnh sát giao thông phát hiện xe ô tô chất đầy gỗ đã ra hiệu dừng lại, nhưng đối tượng tăng tốc bỏ chạy.
Bị truy đuổi quyết liệt, lâm tặc bỏ lại chiếc xe cùng gỗ rồi trốn lên núi. Trong quá trình truy đuổi, thiếu úy Lê Trọng Duy bị thương nặng ở vai.